Trần Duy Hưng. Từ ngày 26 tháng 10 đến ngày 9 tháng 11, ô số 15 Hàng Cá D4, chợ Thanh.
cộng dồn số f tại hà nội trong đợt dịch thứ bốn tính từ ngày hai mươi chín tháng bốn đến nay là năm ba trăm hai mươi sáu ca
trong đó số f ghi nhận trong cộng đồng là hai một trăm hai mươi hai ca

Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 5.326 ca, trong đó số F0 ghi nhận trong cộng đồng là 2.122 ca, số F0 là đối tượng đã được cách ly là 3.204 ca. Xung quanh câu hỏi vì sao Hà Nội chưa cách ly F0, F1 tại nhà, bác sĩ Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hà Nội chỉ tính đến cách ly tại nhà khi số lượng người cách ly gia tăng quá cao.
Bên cạnh đó, Hà Nội đặc thù đất chật người đông, không đảm bảo đủ an toàn khi cách ly tại nhà.
Do đó, f không nhẹ, không triệu chứng vẫn cần điều trị tập trung.
Theo báo cáo của Sở Y tế, Hà Nội có tổng cộng 42 cơ sở cách ly với 14.639 chỗ.
Tính đến ngày 2 tháng 11, thành phố đang cách ly tập trung 1.975 người.
Tại 25 cơ sở đều là F1 nhập cảnh từ vùng dịch.
4.568 f.
trong đó hà nội có tổng cộng bốn mươi hai cơ sở cách ly với mười bốn sáu trăm ba mươi chín chỗ
Trong đó 3.610 người đã ra viện, 618 người chuyển viện.
Trong khi đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam Bộ Y tế nhận định.
Hà Nội nên tính tới phương án cách ly tại nhà sớm, không nên kiên trì cách ly tập trung.
Rút kinh nghiệm các tỉnh có dịch bùng phát mạnh thời gian vừa qua.
Nguyên nhân là thành phố liên tiếp xuất hiện các ổ dịch mới.
Số ca nhiễm gia tăng trong một tuần trở lại đây.
Khi thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
F1 tăng nhiều khi số f cao dẫn tới cơ sở cách ly tập trung hết chỗ.
Thêm vào đó, duy trì cách ly tập trung sẽ khiến các cơ sở bị quá tải, có nguy cơ lây nhiễm chéo.
Không chỉ vậy, cách ly F1 tại nhà giúp người bị cách ly đỡ tốn kém.
Người cách ly không bị ảnh hưởng nặng nề về tâm lý.
Nhiều nhà dân tại Hà Nội đã đủ điều kiện, đủ cơ sở vật chất để cách ly tại nhà.
Hệ thống y tế cơ sở và chính quyền từ thôn xóm.
Tổ dân phố đủ năng lực có thể giám sát theo dõi người cách ly.
Trước số ca nhiễm tăng, Hà Nội đã thành lập 14 trạm y tế lưu động để ứng phó.
Theo ông Tuấn, các trạm y tế lưu động này được định hướng sẽ quản lý, điều trị f.
Không triệu chứng tại nhà trong thời gian tới.
Tuy nhiên, thành phố chưa đưa ra mốc thời gian dự kiến hoạt động trạm y tế lưu động.
Quận huyện thị xã đã xây dựng phương án.
Quận Ba Đình diễn tập mô hình này tại phường Giảng Võ.
Hải Dương tạm dừng nhiều hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Do diễn biến dịch phức tạp.
Từ giờ ngày 9 tháng 11, Hải Dương điều chỉnh các hoạt động.
Tiếp tục dừng hoạt động các cơ sở doanh nghiệp dịch vụ không thiết yếu.
Như karaoke, massage, quán bar, vũ trường, quán game internet, rạp chiếu phim.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xuất hiện ba ổ dịch có tính chất rất phức tạp.
Tại thị xã Kinh Môn, huyện Kim Thành và thành phố Hải Dương.
Lây nhiễm trong cộng đồng, chưa rõ nguồn lây và liên quan đến doanh nghiệp, trường học.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã ban hành công văn về việc điều chỉnh.
Bổ sung một số biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 9 tháng 11 năm 2021, Hải Dương điều chỉnh một số hoạt động như sau.
Tiếp tục dừng hoạt động các cơ sở doanh nghiệp dịch vụ không thiết yếu.
Như karaoke, massage, quán bar, vũ trường, quán game internet, rạp chiếu phim.
Không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng như vườn hoa, công viên.
Trong cùng một thời điểm và phải đảm bảo giãn cách tối thiểu.
Các khu điểm du lịch, danh lam thắng cảnh chỉ đón và phục vụ.
Khách nội tỉnh, các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự không tập trung.
Quá 20 người trong cùng một thời điểm hoặc không vượt quá 50% công suất.
Sử dụng đối với các điểm sinh hoạt tôn giáo, tín ngưỡng, các nhà hàng ăn uống.
Không phục vụ quá 20 khách trong cùng một phòng hoặc một khu vực riêng.
Và phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày. Các cửa hàng bán đồ ăn sáng.
Được phục vụ tại chỗ từ 5 giờ đến 9 giờ sáng, ngoài khung giờ trên chỉ được bán.
Giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét giữa người với người. Các cơ sở doanh nghiệp.
Dịch vụ thể dục, thể thao trong nhà, spa, chăm sóc sắc đẹp.
Cắt tóc gội đầu, làm móng, tập gym, yoga.
Hoạt động không quá 50 công suất và không quá 20 người trong cùng một phòng.
Hoặc một khu vực riêng. Hoạt động thể thao ngoài trời không tập trung.
Quá 30 người trong cùng một thời điểm tại các khu vực, riêng các giải thi đấu.
Thể thao nếu tổ chức phải được sự cho phép của các cấp có thẩm quyền.
Đối với việc tổ chức đám hỏi, đám cưới, tổ chức nhanh gọn.
Không mời khách từ các địa phương đang có dịch cấp độ ba.
Các trung tâm tiệc cưới chỉ được phục vụ số lượng khách không quá 50.
Chỗ ngồi và không quá 30 khách trong cùng một phòng hoặc một khu vực riêng.
Tại cùng một thời điểm, việc tổ chức tang lễ nghi lễ 49 ngày.
Ngày cải táng không tập trung quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Và luôn tuân thủ 5K. Riêng thành phố Hải Dương và một số địa phương.
Có diễn biến dịch covid 19 phức tạp.
Bổ sung một số biện pháp như tạm dừng tổ chức đại hội thể dục thể thao.
Cấp phường, xã, ngày hội đại đoàn kết toàn dân, tiếp xúc cử tri.
Các cơ sở làm đẹp, cho dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ không đủ điều kiện, không tuân thủ các quy định về phòng.
Chống dịch bệnh COVID-19 và xử lý nghiêm nếu có vi phạm.
Theo ngành y tế Hải Dương, từ ngày 12 tháng 10 năm 2021.
Đến hết ngày 7 tháng 11 năm 2021, trên địa bàn ghi nhận.
Ca bệnh, trong đó có 31.
Trường hợp có yếu tố dịch tễ đi từ các tỉnh, thành phố phía Nam.
Thành phố Hà Nội, 35 trường hợp là F1, F2, sau khi F1 trở thành F0.
Của các bệnh nhân này và một số trường hợp phát hiện qua sàng lọc.
Ho sốt cộng đồng. Hiện tại, bệnh nhân mắc COVID-19 đã xuất hiện.
Tại 12 trên 12 huyện, thị xã, thành phố Kinh Môn, Kim Thành.
Thanh Miện, Chí Linh, Bình Giang, Tứ Kỳ, Gia Lộc, thành phố Hải Dương.
Nam Sách, Ninh Giang, Thanh Hà, Cẩm Giàng.
Trong đó có 18 người tiêm một mũi vaccine, 17 người tiêm hai mũi.
Và 35 người chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.